Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Cửa Ông và khai hội Đền Cửa Ông năm 2018 với chủ đề Cửa Ông truyền thống vẻ vang, điểm đến linh thiêng. Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ. Lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
trương hòa bình ủy viện bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ